Có biểu hiện dương tính với chất ma túy vừa bị công an thành phố Hải Phòng đưa từ quán karaoke Long Quy về trung tâm huấn luyện nghiệp vụ của công an thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy. Vào hồi 3 giờ sáng ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an thành phố Hải Phòng đã đột nhập vào.
Số 99 Cách Thượng, xã Nam Sơn, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, phát hiện gần 60 thanh niên đang sử dụng thuốc lắc.
Tại các phòng hát karaoke, lực lượng công an thành phố Hải Phòng đã thu giữ được nhiều túi ni lông bên trong chứa các viên nghi là ma túy.
Qua test nhanh cho thấy gần 60 đối tượng đều dương tính với chất ma túy, trong đó 35 đối tượng là nam giới, còn lại là nữ giới.